Tình trạng nắng nóng kéo dài tại tỉnh Đắk Lắk đang làm cho cuộc sống của người dân đảo lộn khi phải đối mặt với tình trạng thiếu nước nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến đời sống sản xuất của người dân.
Gia đình chị Trương Thị Thúy Tình, thôn Trung, xã Ia Lốp, huyện Ea Súp, sử dụng nước tại giếng khoan đã hơn 10 năm nay.
Thế nhưng chỉ trong 2 tháng đầu năm, chiếc giếng khoan này của gia đình đã cạn kiệt.
Để khắc phục, gia đình tiếp tục khoan thêm một giếng khoan mới sâu 90 mét, nhưng nguồn nước từ giếng khoan mới này cũng không ổn định. Trước kia thì gia đình tôi cũng sử dụng một cái giếng khoan là 45 mét, thì cái tình trạng cái nước đó thì dùng rất là thoải mái, không thiếu hụt nước mà dùng cũng được 11 năm. 11 năm thì cho đến năm 2019, đầu năm 2019 thì cái giếng đó cạn hẳn luôn.
Không bơm lên được nữa thì gia đình tôi lại phải bỏ ra một số tiền là 18 triệu để khoan một cái giếng mới. Không chỉ các giếng nước của người dân cạn kiệt, công trình cấp nước tập trung tại xã Ia Tờ Mốt, huyện Ea Súp được đầu tư bài bản cũng bị khô kiệt nguồn nước.
Cả ba giếng khoan phục vụ cho công trình cấp nước đều bị cạn. Hiện công trình đang khoan giếng mới với hy vọng sẽ có nguồn nước phục vụ cho sinh hoạt của nhân dân.